Báo nhiều lần nhưng các đối tượng vẫn áp dụng thành công. Số tiền bị lừa từ vài chục triệu đến cả hàng chục tỷ đồng. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã điều tra, truy bắt thành công một đối tượng mạo danh công an.
Thực hiện hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản rồi trốn sang Campuchia.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk liên tiếp nhận được đơn trình báo của nhiều người dân, nhà xe và doanh nghiệp.
Tố cáo một đối tượng nam giới gọi điện thoại đến tự xưng là cảnh sát giao thông và cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Xác định tính chất vụ việc là rất nghiêm trọng, ảnh hưởng đến uy tín của ngành công an và quyền lợi của người dân, doanh nghiệp.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc xác minh, điều tra.
Sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân liên quan đến đối tượng là giả danh nhiều lực lượng chức năng, trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát kinh tế đã tiến hành là lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi xác định đây là vụ việc rất là nghiêm trọng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của lực lượng.
Cho nên là được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo của phòng cảnh sát hình sự.
Chúng tôi, lực lượng trinh sát đã tổ chức nhiều biện pháp với quyết tâm cao nhất là tìm ra đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã làm rõ đối tượng mạo danh công an.
Để thực hiện các vụ lừa đảo trên là Lê Minh Hùng, 37 tuổi, trú tại xã Cư Ê Bư, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tuy nhiên đến thời điểm này, Hùng không có mặt tại địa phương.
Từ các tài liệu thu thập được, công an xác định Hùng đang lẩn trốn tại tỉnh Svay Rieng, Campuchia.
Ngay sau đó, một tổ công tác của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã lên đường phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh Long An và công an tỉnh Svay Rieng bắt giữ thành công Hùng.
Với thủ đoạn đó.
Hùng đã lừa đảo hơn 20 người, chiếm đoạt khoảng 150 triệu đồng. Cuối tháng 11 thì em có đá một trận banh là Pháp gặp Australia, thì sau đó em thua hết tiền. Sau đó bắt đầu em nảy sinh ý định tự xưng mình là phòng.
hùng đã lừa đảo hơn hai mươi người chiếm đoạt khoảng một trăm năm mươi triệu đồng
Tại tỉnh Bắc Kạn, thực tế đã có một số người nhận được những tin nhắn qua mạng xã hội.
Với nội dung từ các đối tượng như giả mạo là người nước ngoài, tự nhận là sĩ quan, binh lính đang tham gia chiến tranh.
Làm nhiệm vụ quốc tế tại các khu vực chiến sự, không có người thân và thông qua mạng xã hội để làm quen, tiếp cận các nạn nhân.
Sau thời gian trò chuyện, bằng cách tạo dựng mối quan hệ bạn bè, tình cảm.
Khi có được niềm tin, sẽ lấy lý do gửi quà, đồ vật giá trị, thậm chí là ngoại tệ, vàng, nhờ nạn nhân nhận, quản lý và lưu giữ giúp.
Khi nạn nhân đồng ý, bước tiếp theo kẻ gian sẽ giả danh nhân viên sân bay, hải quan, thuế.
Để yêu cầu nộp tiền cước vận chuyển, phí, tiền phạt, chi phí tiêu cực để chiếm đoạt.
Với thủ đoạn này, đã có hai nạn nhân tại Bắc Kạn đến Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh tỉnh Bắc Kạn.
Để chuyển tiền theo hướng dẫn của các đối tượng với số tiền 25 triệu đồng và 40 triệu đồng.
Nhận thấy sự bất thường, nhân viên giao dịch ngân hàng phối hợp với Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn thành công.
phòng pa bốn trong thời gian vừa rồi

Đã chỉ đạo những trinh sát như tôi là trực tiếp thì làm tốt công tác phối hợp với nhân viên ngân hàng.
Trong quá trình mình giao dịch thì mình sẽ nhạy bén hơn để phát hiện ra những cái dấu hiệu nghi.
Bởi vì mình sẽ để ý vào cái tâm lý của người dân khi đến giao dịch để mình có thể là ngừng giao dịch để có thể liên hệ với cơ quan công an để cùng phối hợp.
Tiếp đó là sẽ làm những công tác tuyên truyền qua những thông tin đại chúng, qua các trang mạng xã hội.
Và phối hợp với công an các xã phường tổ chức các buổi tuyên truyền, vận động bà con nhân dân nhận biết về cái hoạt động, phương thức thủ đoạn của đối tượng lừa đảo qua mạng.
Tại tỉnh Quảng Nam, thời gian gần đây, người dân trên địa bàn huyện Duy Xuyên xôn xao trước việc bà Nguyễn Thị Mỹ Linh, trú thị trấn Nam Phước, Duy Xuyên, cầm cái biêu, hụi, sau đó vỡ nợ và đột ngột mất tích.
Kết quả xác minh ban đầu xác định đối tượng chiếm đoạt của hơn.
150 bị hại với số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Tại chợ Nam Phước, thị trấn Nam Phước, hàng trăm tiểu thương đứng ngồi không yên, việc buôn bán bị đình trệ.
Các tiểu thương cho biết có đến 80 đến 90% người buôn bán ở chợ tham gia chơi biêu hụi với bà Linh.
Có người mỗi ngày góp 10.000 đến 20.000 đồng, có người góp vài trăm ngàn đồng một ngày.
Đối tượng sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi, xây dựng.
Niềm tin ban đầu về người bị hại, một số người thiếu kiến thức về pháp luật đã tạo điều kiện thuận lợi cho tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đây thì cơ quan điều tra cũng khuyến cáo các cơ quan chức năng, tổ chức, đoàn thể, xã hội cũng tăng cường phổ biến kiến thức cho người dân nhận thức được những thủ đoạn của tội phạm lừa đảo để tránh mình trở thành người bị hại.

Thủ tục đơn giản, thuận tiện.